Thưa quý vị, bệnh lý tim mạch là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong trong nhóm bệnh không lây nhiễm.
Và đang tạo gánh nặng cho hệ thống y tế.
Trong đó suy tim được cho là nguyên nhân hàng đầu gây tái nhập viện trong các bệnh lý tim mạch.
Làm giảm kỳ vọng sống của người bệnh.
Vì vậy, việc chuẩn hóa chương trình quản lý và điều trị suy tim với những tiêu chuẩn nghiêm ngặt của quốc tế.
Đang cho thấy những hiệu quả tích cực, đặc biệt có ý nghĩa trong việc cải thiện chất lượng sống.
Tăng tuổi thọ cho bệnh nhân suy tim.
Việt Nam hiện chưa có nghiên cứu dịch tễ về bệnh suy tim.
Nếu dựa trên tỷ lệ suy tim trên thế giới khoảng 2% dân số thì nước ta có khoảng 1,6 triệu bệnh nhân.
Chương trình quản lý bệnh nhân suy tim được thành lập từ năm 2017 tại Bệnh viện Tim Hà Nội.
Nhờ đó đã giúp nâng cao chất lượng điều trị cho bệnh nhân.
Các bệnh nhân được theo dõi sát sao, điều trị chuẩn theo khuyến cáo quốc tế.
Nhờ chương trình quản lý trên, tỷ lệ bệnh nhân tái nhập viện thấp chỉ 7%.
Tỷ lệ tử vong cũng rất thấp, chỉ còn hơn 2%.
Với những kết quả trên, chương trình của Bệnh viện Tim Hà Nội vừa được nhận giải thưởng Gold Plus của Hội Tim mạch Mỹ.
Bệnh viện Tim Hà Nội cũng là bệnh viện duy nhất tại khu vực Đông Nam Á.
Đạt giải thưởng này dành cho trung tâm đặt quy trình quản lý bệnh nhân suy tim hiệu quả theo quy trình của Hội Tim mạch Mỹ.
Đây là một dấu mốc giúp người bệnh suy tim được hưởng lợi từ chương trình này.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện Trung mương Quân đội 105.
Đã tiếp nhận nhiều trường hợp chữa xương khớp bằng đông y dẫn đến hoại tử chân tay.
Bệnh nhân cho rằng mình được chữa bằng đông y nhưng trên thực tế lại không phải đông y.
Từ những chấn thương đơn giản ban đầu, nhưng chỉ sau những buổi chữa trị bằng phương pháp nắn xương.
Đắp thuốc của các danh y y học cổ truyền tự phong, bệnh nhân đã bị tàn phế và phải tiến hành những ca mổ phức tạp.
Với khả năng phục hồi khó khăn.
Bé trai này vừa được các bác sĩ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức phẫu thuật chấn thương chỉnh hình.
Sau những cơn đau kéo dài vì bị gãy xương, trước đó, bệnh nhân bị ngã và được gia đình đưa đi bó thuốc nam.
Nắn xương ngón tay ở chỗ thầy lang.
Sau một thời gian, khi bệnh nhân không thể chịu nổi đau đớn, thì người nhà mới đưa đến bệnh viện để thăm khám.
Đi bó thuốc nam thì người ta bảo là cháu bị bong gân thôi.
Thế là bó thì càng ngày nó càng ấy ra thì nó xòe tay ra thì cứ đến lạnh lạnh là cháu nó đau á.
Thì đến hôm xưa thì đi chụp chiếu cho cháu thì bác sĩ bảo là nguyên nhân là từ cái mà bó thuốc nam.
Thời gian qua, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tiếp nhận không ít những trường hợp bệnh nhân bị hoại tử.
Thương tật nặng nề bởi những phương pháp chữa bệnh tự phong là y học cổ truyền.
Thế nhưng trên thực tế, cách chữa trị không phải là y học, mà người chữa thì cũng không phải là thầy thuốc.
Tuy nhiên, vì tâm lý sợ tác dụng phụ của thuốc tây.
Nên nhiều người không muốn đến cơ sở y tế để thăm khám khi có bệnh.
Thấy họ dùng nhiều là coi như thấy người này đồn người khác là không dùng.
Chữa được bệnh là mình dùng chứ nó biết nguồn gốc thế nào.
Không dùng cái thuốc nam thì hắn không nhanh như thuốc tây.
Hắn được cái chậm hơn nhưng mà hắn vẫn đỡ có phản ứng phụ.
Phần lớn khi sử dụng các loại thuốc nam hay phương pháp dân gian chưa được kiểm chứng để chữa trị.
Ban đầu bệnh nhân sẽ có cảm giác giảm đau nhẹ.
Bởi trong thành phần của loại thuốc đó khả năng có chất giảm đau.
Tuy nhiên, đó không phải là phương pháp chữa bệnh hiệu quả mà còn gây phản tác dụng.
Bởi vì cái giảm đau nhanh đó nó giảm về triệu chứng chứ không phải là điều trị bệnh.
Đi kèm theo với các cái tác dụng phụ.
Bệnh nhân sẽ có thể xuất hiện các cái triệu chứng của các cái biến chứng do các cái thuốc nếu chúng ta dùng không đúng.
Ví dụ như bệnh nhân bị teo cơ, bệnh nhân có thể bị nhiễm khuẩn.
Y học cổ truyền của Việt Nam rất phát triển.
Nếu muốn chữa bệnh bằng đông y.
Bệnh nhân có thể tìm đến các cơ sở y tế chuyên về y học cổ truyền chính thống được Bộ Y tế công nhận.
Cấp phép hoạt động để thăm khám và điều trị khi có bệnh.
Sáng nay.
Thôn Suối Bang, xã Thắng Hải, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Công an tỉnh Bình Thuận đã thông tin vừa mới phát hiện một nhà xưởng đang tái chế nhất thải trái phép.
Để làm giả thương hiệu nổi tiếng đưa ra thị trường tiêu thụ.
Qua một thời gian theo dõi, chiều ngày 10 tháng 4.
Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận đã bất ngờ ập vào kiểm tra một nhà xưởng rộng trên 200 m2.
Được rào và che chắn kín đáo tại khu vực thôn Suối Bang, xã Thắng Hải.
Phát hiện đang nấu tái chế nhất thải trái phép.
Tại hiện trường, công an đã thu giữ khoảng 7.000 lít dầu nhớt thành phẩm không có nhãn mác.
Lít nguyên liệu là nhất thải được chứa trong các thùng nhựa.
10 thùng phuy chất rắn và toàn bộ hệ thống máy móc, thiết bị, dung dịch phục vụ cho hoạt động tái chế.
Khu xưởng do ông Phan Tấn Chi, sinh năm 1976, trú tại huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi là người điều hành.
Làm việc với công an, người này khai nhận được một người không rõ địa chỉ thuê làm việc tại đây.
Và chỉ đạo qua điện thoại.
Mỗi khi nhớt được tái chế thành phẩm và dán nhãn mác thương hiệu uy tín, sẽ có xe tải đến chở đi tiêu thụ.
Quy trình tái chế qua đun nấu kết hợp với pha chế hóa chất độc hại đã thải ra một lượng lớn mùi hôi.
Sẽ còn tồn lại một lượng chất cặn bã ở dạng rắn rất khó hòa tan.